Toàn bộ các bài hát trong CD cũng chính là những tiết mục tiêu biểu mà Hợp ca quê hương đã biểu diễn kể từ khi thành lập vào năm 2009 tới nay. Do vậy, CD này cũng là một mốc đầy ý nghĩa trong chặng đường mà Hợp ca quê hương đã đi qua. Duy trì được cái hợp ca quê hương là do chữ tâm ra thôi.

Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thiện Nam, vấn đề mà chúng tôi muốn nêu ra trong cuộc tọa đàm ngày hôm nay đó là trong thế hệ trẻ người Việt Nam, hiện tượng mà không nói và viết được tiếng mẹ đẻ thì không phải là quá là cá biệt nữa.
Nhưng mà một vấn đề chúng ta cũng thường được quan tâm nhiều hơn đó là cái tiếng nói cũng như là cái văn hóa và ngôn ngữ của nước sở tại cũng là một điều quan trọng để giúp các bạn để có thể hòa nhập cũng như là phát triển cái.

Bởi vì là khi các bạn ấy ở đó chắc chắn là kiểu gì các bạn ấy cũng sẽ nói tiếng nói như một cái ngôn ngữ thứ nhất.

Và các bạn ấy không cần phải có quá nhiều cố gắng.

Và cái môi trường, cái cộng đồng của các bạn ấy có cái phương pháp gì đó.

Tức là cái việc duy trì tiếng Việt mới là cái khó chứ cũng không cần đến mức cần phải dung hòa đâu.
Theo quan điểm của tôi và theo thực tế chứng minh thì chúng ta không cần phải lo lắng về việc mà.

trong việc mà nói được, viết được tiếng Việt.

Nhưng cũng có thể thấy là những người Việt ở nước ngoài thì cũng đang có những cái nỗ lực rất là to gọn.
Chúng ta cũng có thể gọi là nỗ lực to lớn của họ trong cái việc là mở những cái lớp dạy tiếng Việt.
Hay là mở những cái câu lạc bộ về âm nhạc thôi chẳng hạn.
Để đưa tiếng Việt đến gần hơn với những em nhỏ, đến với người Việt Nam ở nước ngoài.
Thì ông nhận xét như thế nào?

Như bạn nói thì những cái lớp học tiếng Việt ở nước ngoài, những cái câu lạc bộ văn hóa rồi tiếng Việt ấy.

Và tôi thấy điều đấy là rất là đáng khuyến khích.

Để bảo tồn.
Về ngôn ngữ, bảo tồn về tiếng Việt.
Ở Cuba thì không phải là cái nơi mà tồn tại đông cộng đồng người Việt.
Như là một số nước khác đặc biệt.
Cho nên là phần lớn thì những gia đình đều là dạy con nói tiếng Việt ở nhà.
Qua đó thì các bé thì vẫn học tiếng nước ngoài ở các trường quốc tế.
Nhưng mà về nhà thì lại giao tiếp bằng tiếng Việt.
Nên phần lớn là mọi người là vẫn nói được tiếng Việt và giao tiếp là ổn.

Hay là lớn lên thì.
Các bố, các anh thì có thể là hát những bài hát.
Theo các loại nhạc khác nhau.

Hay là cái giao tiếp cơ bản của người Việt ở nước ngoài.

Những du học sinh Việt Nam.
Và những người Việt ở nước ngoài.
Sẽ cần phải có những cái hoạt động như thế nào?
Gìn giữ cũng như là bảo tồn văn hóa và bảo tồn tiếng Việt ở nước sở tại?
Thực tế thì các hoạt động.

Ở nước ngoài là.
Những cái mô hình mà.
Khá là hữu ích.
Tất cả các nước, không riêng gì Việt Nam.

Ngoài ra thì.

Cũng là những tổ chức mà.
Tạo nên những cái hoạt động.
Như là ở Cuba thì có.
Chương trình ca nhạc Hồn Việt.

Những cái làn điệu.
Dân ca quen thuộc.
Hay những tà áo dài.

Hoặc như chương trình Tết cộng đồng.

Đem đến cái sự giao lưu cho chính cộng đồng người Việt ở nước ngoài.
Cho người Việt mà còn.

Đến với cả các bạn bè quốc tế.

Rất đáng được.

Vâng, một lần nữa thì xin cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian đến buổi tọa đàm của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, như một tấm giấy thông hành.
Để mỗi người con đất Việt khi bước ra với thế giới mà không bị trộn lẫn.

Luôn cảm nhận văn hóa dân tộc.
Chính là những khoảng trời xanh.

Tuy sống xa đất nước.

Giá trị văn hóa truyền thống chính là mảnh hồn quê hương.
Đem lại sức mạnh gắn kết giữa các cá thể.

Để tạo nên một cộng đồng đoàn kết.
Biết thương yêu đùm bọc nhau.

Người Việt Nam sinh sống ở nước ngoài.
Và những người Việt đang sống trên quê hương xứ sở.

Đến đây thì chương trình của chúng tôi cũng xin được kết thúc.